Dự kiến từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 5 tới đây, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin sẽ thăm chính thức Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của ông Mishustin trên cương vị Thủ tướng Nga.
Trong chuyến thăm, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin dự kiến gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Lý Cường.
Trong các cuộc hội đàm, hai bên sẽ thảo luận về hợp tác kinh tế và thương mại.
Đặc biệt là các lĩnh vực công nghiệp, năng lượng, hạ tầng vận tải và nông nghiệp.
Thủ tướng Mishustin cũng sẽ đến thăm Thượng Hải và phát biểu tại một diễn đàn doanh nghiệp Nga Trung.
Lãnh đạo nhiều công ty hàng đầu của Nga và Trung Quốc sẽ cùng tham dự sự kiện này. Народной Республики в Россию.
Chuyến thăm của Thủ tướng Nga diễn ra trong bối cảnh Moscow và Bắc Kinh liên tục tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Gần đây nhất là vào tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng đã có chuyến thăm.